Một thông tin tích cực trong lĩnh vực xuất khẩu nông sản của nước ta, đó là tỉnh Hải Dương vừa xuất khẩu lô vải đầu tiên đi Nhật Bản.
Khoảng 1,2 tấn vải thiều của xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà sẽ được công ty cổ phần Amway Việt Nam thu mua, xuất khẩu sang Nhật Bản.
Sau khi được sơ chế, lô vải sẽ được vận chuyển sang Nhật Bản bằng đường hàng không.
Sau nhiều ngày dồn công chăm sóc lo lắng suốt thời gian dịch bệnh COVID-19, số vải thiều của gia đình anh Phạm Văn Giang ở xã Thanh Thủy đã được thu hái và đóng gói.
Xử lý những công đoạn cuối cùng để chính thức xuất sang thị trường Nhật Bản.